Bị cáo Phùng Văn Nguyên, chú tại xã Krông Á, huyện Mờ Rắc của tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bị Toán Nhân dân cấp cao Đà Nẵng đưa ra xét xử về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Phùng Văn Quang, con trai bị cáo.
Theo bản án sơ thẩm, vào khoảng 22 h ngày 4 tháng 2, do có mâu thuẫn và uống rượu.
Nguyên đã dùng hung khí đâm Quang.
Lúc này mọi người trong nhà chạy đến can ngăn và đưa Quang đến bệnh viện cấp cứu.
Và đã không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tuy nhiên, Quang bị thủng ruột non, thủng đại tràng với tỷ lệ thương tật 70.
Vào ngày 14 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk mở phiên xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyên.
10 năm tù giam về tội giết người.
Sau đó Nguyên và bị hại cùng có đơn xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, sau khi xem xét các tình tiết và diễn biến của vụ án.
Hội đồng xét xử đã tuyên y án cấp sơ thẩm 10 năm tù giam đối với Phùng Văn Nguyên.

Không có người trông coi, nhóm đối tượng đã bẻ khóa lấy trộm xe rồi tẩu thoát.
Đến khoảng 3 giờ cùng ngày, cả ba đối tượng đến địa bàn xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi.
Phát hiện thêm một xe máy của người dân đậu trước hành lang đã lẻn vào định lấy trộm.
Thì bị công an xã Hưng Hội bắt quả tàng.
Một tụ điểm đánh bạc trái phép vừa bị các lực lượng thuộc công an tỉnh Vĩnh Long triệt xóa.
Tiến hành kiểm tra khu đất chống thuộc xã Mỹ An, huyện Mang Thít.
Lực lượng công an đã phát hiện có nhiều đối tượng.
Tụ tập đá gà lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền, bắt giữ 26 đối tượng có liên quan.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ số tiền trên người các đối tượng.
Gần 260 triệu đồng, 22 điện thoại di động, một MacBook, 48 xe mô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Thưa quý vị, vào tối qua, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai đã bắt được đối tượng.
Gây ra vụ cướp ở chi nhánh ngân hàng Agribank tại huyện Vĩnh Cửu chỉ sau vài giờ gây án.
Nghi phạm gây ra vụ cướp được xác định là Từ Thanh Tùng, 29 tuổi, trú tại phường Bửu Long.
Thành phố Biên Hòa, đối tượng bị bắt khi đang lẩn trốn tại khu vực phường Bửu Long.
Như chúng tôi đã thông tin trong bản tin trước, vào khoảng 14 h 30 phút ngày 28 tháng 12.
Một nam thanh niên mặc áo đen, quần dài màu đen, đội mũ đeo khẩu trang đã xông vào phòng giao dịch.
Của một ngân hàng tại huyện Vĩnh Cửu, giơ một vật giống khẩu súng hướng về phía các nhân viên.
Trong quầy để uy hiếp và cướp tài sản. Sau đó, một số người dân đang thực hiện giao dịch.
Tại đây đã truy hô khiến cho nghi phạm hoảng sợ bỏ chạy. Lực lượng công an xác định đối tượng này.
Đã cướp được của người dân đến giao dịch số tiền 20 triệu đồng, khẩu súng mà Tùng dùng để gây án.
Được xác định là súng nhựa.
Tại buổi cung cấp thông tin cho báo chí về công tác bảo đảm an ninh trật tự năm 2000.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá một băng nhóm tội phạm có hành vi lợi dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày 28 tháng 12, hàng trăm cảnh sát cơ động cùng các lực lượng.
Nghiệp vụ của công an quận Tân Bình, công an thành phố Hồ Chí Minh tiến hành đột kích vào ba địa điểm thuộc phường 7 và phường 13 quận.
Tân Bình. Toàn bộ khu vực khám xét được giám sát chặt chẽ. Được biết, một số đối tượng hoạt động.
Tại các địa điểm trên liên quan đến hành vi lừa đảo công nghệ cao với thủ đoạn rất tinh vi.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết hiện các phòng nghiệp vụ của công an thành phố và công an quận Tân Bình đang lấy.
Lời khai của những người có mặt tại nơi khám xét, niêm phong, thu giữ các tài liệu có liên quan.
Phục vụ công tác điều tra truy xét. Công an tp Hồ Chí Minh cũng vừa khởi tố bắt tạm.
Giam thêm 6 bị can liên quan đến vụ sai phạm tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Tp Hcm và nhiều.
Tỉnh thành. Như vậy là tính đến thời điểm này thì cơ quan công an đã khởi tố bắt giam tổng cộng.
Ba bị can về các tội danh môi rời hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Sáu bị can bị khởi tố vào chiều ngày 28 tháng 12 đều trú tại thành phố Hồ Chí Minh. Hiện công an thành phố Hồ Chí Minh cùng các.
Đơn vị vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án. Liên quan đến vụ việc, ngày 28 tháng 12.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an đã khám xét phòng.
Kiểm định xe cơ giới Cục Đăng kiểm Việt Nam. Quá trình khám xét, thu giữ nhiều tài liệu, hồ sơ.
Thông tin mới về vụ cháy nổ tại cửa hàng sửa xe máy 176 Hoàng Công Chất.
Phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội. Công an quận Bắc Từ Liêm cho biết là ba nạn nhân liên quan đến vụ.
Cháy nổ, khai là dùng bếp ga để ăn lẩu, do bình ga lâu ngày không sử dụng nên đã dẫn đến bị nổ khí.
Ga gây cháy. Rất may là vụ cháy nổ không gây chết người nhưng đã làm 3 người bị thương. Hiện.
Tại thì sức khỏe của ba nạn nhân đã ổn định, không nguy hiểm đến tính mạng.
Ngoài lời khai của các nạn nhân thì tại hiện trường vụ cháy, lực lượng chức năng phát hiện một số xác giấy nghi là pháo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã xác định vào khoảng cuối tháng 11 năm 2022.
Thân Văn Trường và Nguyễn Ngọc Tuấn rủ nhau lên mạng mua thuốc về tự cuốn pháo để chơi trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Sau đó trong quá trình sinh hoạt ăn uống thì nhóm này sử dụng bếp ga mini để ăn lẩu và dẫn tới bình ga phát nổ gây cháy.
Và đặc biệt nguy hiểm hơn khi bén vào số pháo lậu trên.
Vào chiều ngày 28 tháng 12, Bộ Giao thông Vận tải tổ chức họp báo thông tin về tình hình triển khai dự án đầu tư xây dựng.
Công trình đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020 và giai đoạn 2021-2025.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, đối với dự án cao tốc Bắc Nam giai đoạn 2017-2020, còn gọi là giai đoạn 1.
Đoạn Cam Lộ La Sơn đã hoàn thành và sẽ được Bộ Giao thông Vận tải tổ chức khánh thành, đưa vào khai thác sử dụng.
Từ ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Theo tiêu chuẩn đường cao tốc. Thời gian tới sẽ thông xe kỹ thuật 3 giai đoạn, ba đoạn là Mai Sơn quốc lộ 45, Vĩnh Hảo, Phan Thiết và Phan Thiết Dầu Giây.
Vào ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục chỉ đạo các ban quản lý dự án, nhà thầu phát huy phong trào thi đua 120 ngày đêm.
Giữ vững nhịp độ không khí khẩn trương, quyết tâm thi công trên công trường, tiếp tục đẩy nhanh tiến độ thi công.
Hoàn thành các hạng mục công việc còn lại để đưa các dự án giai đoạn 1 vào khai thác sử dụng.
Trước ngày 30 tháng 4 năm hai nghìn hai mươi.
Cũng theo đại diện Bộ Giao thông Vận tải, trên cơ sở điều kiện khởi công đã được đảm bảo.
Bộ Giao thông Vận tải đã báo cáo và được Thủ tướng Chính phủ đồng ý cho khởi công 12 gói thầu đầu tiên.
Thuộc 12 dự án thành phần cao tốc Bắc Nam giai đoạn 2021-2025 vào ngày 1 tháng 1 tới đây.
Trộn hóa chất bằng máy sinh tố để làm pháo thì phát nổ, khiến một em bị chấn thương sọ não.
Ba em bị thương nặng vùng bụng, ngực và bàn tay.
Mới đây nhất, ngày 25 tháng 12, tại Đắk Lắk, một nhóm 6 học sinh cấp tiểu học và trung học cơ sở.
Đến ngôi nhà tại thôn Quỳnh Tân Ba, thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna để rủ nhau chế tạo pháo nổ.
Trong số này có một cháu trong nhóm đã đặt hàng mua thuốc nổ trên mạng với giá 200.000 đồng.
Khi đang nhồi nén thuốc nổ để làm pháo thì không may bị nổ khiến hai cháu tử vong và hai cháu khác bị thương nặng.
Thời điểm phát nổ, có hai cháu ra ngoài chơi nên thoát nạn.
Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn Đại tá Tiến sĩ Bác sĩ Nguyễn Việt Nam đã dành thời gian tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa bác sĩ có thể phân tích hành vi tàng trữ, sử dụng cũng như là đặc biệt là chế tạo pháo nổ.
Gây ra những hậu quả.
Như thế nào tới tính mạng cũng như là sức khỏe của con người ạ? Pháo nổ, tổn thương do pháo nổ, do các vật liệu cháy nổ gây ra. Và những cái ca này rất là đặc biệt tại vì nó sẽ gây ra khi mà pháo vật liệu nổ gây ra hoặc pháo nổ gây ra, nó có thể tổn thương ở rất nhiều cơ quan trên bộ phận cơ thể và để lại những di chứng rất nặng nề về sau. Như chúng ta đã biết thì cái vết thương do pháo nổ hoặc vật liệu nổ gây ra nó khác các vết thương khác như tai nạn giao thông hoặc là tai nạn lao động hoặc tai nạn sinh hoạt. Vì khi vật liệu nổ hoặc là pháo nổ nó gây ra những cái sóng xung kích gây phá nát các mô mềm và có những mảnh dị vật có thể bay vào cơ thể ở bất kể.

Vâng, trong trường hợp phát hiện những vụ tai nạn liên quan đến pháo thì những người có mặt tại hiện trường thì cần phải có cách xử trí.
Cũng như ứng phó như thế nào để đạt được hiệu quả trong công tác cứu chữa cho nạn nhân ạ?
Tôi cho rằng là trước hết là chúng ta nên phải loại bỏ ngay những cái vật liệu pháo đó và đối với các vết thương do pháo gây ra.
Chúng ta có thể băng bó tạm thời và gọi và di chuyển, vận chuyển bệnh nhân đến nơi cơ sở y tế gần nhất.
Điều mấu chốt nhất là chính là chúng ta phải có những cái bài.
Bài giảng cho các cháu về vật liệu cháy nổ, vật liệu pháo là để đảm bảo thỏa chí tò mò cho cháu là các cháu là thứ nhất.
Và đồng thời cũng khuyến cáo ngay cả những cái vấn đề về khả năng nguy hiểm của vật liệu pháo và cháy nổ.
Vâng, vậy bác sĩ có đưa ra đề xuất cũng như là kiến nghị giải pháp nào để góp phần ngăn chặn và đẩy lùi những vụ tai nạn liên quan đến pháo nổ không ạ?
Tôi cho rằng giải pháp thì cũng có rất nhiều giải pháp, nhưng mà trong đó cái giải pháp về các cơ quan chức năng.
Thì đề nghị là kiểm soát thật tốt những cái cơ sở.
Mà họ buôn bán những cái vật liệu này, vật liệu pháo và vật liệu cháy nổ.
Tuy nhiên có một cái vấn đề nữa đối với cả các mạng internet thì chúng ta có thể đối với cả ví dụ như YouTube hoặc là Instagram, TikTok.
Thì chúng ta cần khuyến cáo hoặc là có thể gỡ bỏ tất cả những cái video clip đó ở trên.
Bên cạnh là khuyến cáo các cháu và dạy dỗ các cháu là không nên xem những cái đấy và không học tập theo.
Đối với cả gia đình và nhà trường cũng là một cái trách nhiệm là phải khuyến cáo.
khuyến cáo và dạy dỗ các cháu là không nên xem những cái đấy và không học tập theo
Và kiểm soát các cháu.
Một lần nữa xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, cách đây nửa thế kỷ, dưới sự lãnh đạo của Đảng, quân và dân ta đã chiến đấu anh dũng.
Đánh bại cuộc tập kích đường không chiến lược bằng máy bay B-52 của đế quốc Mỹ trên bầu trời miền Bắc.
Làm nên chiến thắng Hà Nội, Điện Biên Phủ trên không, gây sửng sốt cho nước Mỹ và làm chấn động dư luận thế giới.
Một loạt câu hỏi được đặt ra, nguyên nhân gì, sức mạnh nào mà một đất nước với tiềm lực kinh tế.
Cũng như quân sự kém rất xa nước Mỹ, chỉ với pháo phòng không MiG-21 và tên lửa SAM-2.
Lại có thể bắn rơi hàng loạt máy bay B-52, niềm tự hào của nền công nghiệp Mỹ.
Tượng đài Khâm Thiên, một chứng tích ghi dấu về sự khốc liệt của chiến dịch B-52 do Mỹ gây ra.
Đêm ngày 26 tháng 12 năm 1972, B-52 giải thảm đã khiến gần 600 người dân vô tội chết và bị thương.
Phá hủy hơn 500 ngôi nhà và làm hư hỏng 1.200 ngôi nhà khác. Cái năm mà bị tai nạn ấy.
và làm hư hỏng một hai trăm linh ngôi nhà khác
Đi vào một cái đau đớn của tất cả người dân nói chung và của phố Khâm Thiên nói riêng và trong đấy có gia đình cô. Trong 12 ngày, Mỹ đã thả hơn 36.000 tấn bom với mục tiêu đánh phá hủy diệt tiềm lực kinh tế quốc phòng của miền Bắc.
Trước hết là tàn phá Hà Nội, thành phố Cảng Hải Phòng, khu gang thép Thái Nguyên.
Hạn chế tối đa sự chi viện của miền Bắc cho cách mạng miền Nam.
Ép buộc ta phải chấp nhận ký Hiệp định Paris theo các điều khoản sửa đổi của chúng.
Họ đã đưa B-52 và huy động một cái lực lượng rất lớn để nhằm.
Là giành chiến thắng trong cái cuộc đối đầu này.
Thế nhưng mà bằng cái sức lực của chúng ta thì chúng ta đã, như ta đã biết, tức là cái ván cờ đó là ngược lại.
Cuối năm 1967, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Sớm muộn rồi, đế quốc Mỹ cũng đưa B-52 ra đánh Hà Nội.
Rồi có thua nó mới chịu thua.
Phải dự kiến trước tình huống càng sớm càng tốt để có thời gian mà suy nghĩ, chuẩn bị.
Ở Việt Nam.
Mỹ nhất định thua, nhưng nó chỉ chịu thua sau khi thua trên bầu trời Hà Nội.
Chiến thắng Điện Biên Phủ trên không để lại nhiều bài học đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt là dự báo chiến lược, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Từ năm 67, phi đội bay đêm đã được thành lập.
Và suốt 5 năm đó, những phi công bay đêm là không tham gia đánh ngày.
Nghĩa là giữ lực lượng để cho chuẩn bị cho đánh đêm.
Tập cất cánh ở sân bay ngắn hẹp, rồi tập cất cánh bằng tên lửa bổ trợ.
Nghĩa là chúng ta nhìn trước được như vậy và chúng ta chuẩn bị lực lượng được như thế.
Từ hội nghị công an toàn quốc năm 1975.
Cho nên sang năm 72 thì Bộ Công an đã triển khai nó rất là đồng bộ các phương án.
Cho nên chúng ta đã giành được cái sự chủ động.
Và cái thắng lợi của chúng ta trong bảo vệ an ninh trật tự.
Đó là một sự cộng hưởng đóng góp rất quan trọng vào cái thắng lợi chung.
Và đấy là những cái lý do.
Dẫn tới việc nó phải quay trở lại bàn đàm phán.
Từ bỏ cái ý định dùng không quân để giải quyết vấn đề chiến tranh ở Việt Nam.
Sau 12 ngày đêm chiến đấu, chúng ta đã bắn rơi 81 máy bay các loại.
Trong đó có 34 máy bay B-52.
Bị thiệt hại nặng nề, Mỹ buộc phải kết thúc chiến dịch tập kích đường không.
Tiếp tục ngồi vào bàn đàm phán và ký kết hiệp định hòa bình về Việt Nam.
Cái điểm then chốt của.
Để chúng ta đánh được B-52 đó là xây dựng được ý chí quyết tâm, xây dựng bản lĩnh của người chiến sĩ.
Cũng như là bản lĩnh của cả dân tộc chúng ta.
Để làm sao tạo nên một sức mạnh tổng hợp to lớn nhất.
Và trí tuệ nữa, đặc biệt là cái khâu sáng tạo trong cách đánh của chúng ta.
50 năm đã trôi qua, tinh thần, khí thế của chiến thắng Hà Nội, Điện Biên Phủ trên không vẫn còn vang vọng.
Mãi là bản anh hùng ca hào hùng về ý chí, bản lĩnh, trí tuệ.
Của con người Việt Nam.
Một lần nữa chứng minh chân lý giản dị.
Không quân đội nào, không khí giới nào có thể đánh ngã được tinh thần hy sinh của toàn thể một dân tộc.
Như Chủ tịch.